Võ Lê Quyền hay còn gọi là Kha, sinh năm 1990, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 2, trong lúc ăn nhậu giữa Quyền và Lê Tuấn Anh.
Sinh năm 1996 xảy ra mâu thuẫn. Vào khoảng 30 phút sau, trên đường Nguyễn Phước Sang.
Sinh năm 1996, chở Tuấn Anh về đến khu vực Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Thì Quyền điện thoại hẹn gặp Tuấn Anh để nói chuyện.
Sau đó Quyền điều khiển xe ô tô đến rồi dùng dao tự chế dài khoảng 60 cm chạy đến chém Tuấn Anh.
Nhưng Tuấn Anh đã kịp thời bỏ chạy.
Quyền cầm dao quay lại chỗ Sang đang ngồi trên xe mô tô chém nhiều nhát vào người của Sang.
Với tỷ lệ thương tích là 15%.
Đến ngày 24 tháng 2, Quyền đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên đầu thú.
Và thừa nhận về hành vi vi phạm của mình.